Của Đà Nẵng. Thế rồi chúng ta tiếp tục là tăng cường thêm khách du lịch đến Đà Nẵng, đến Việt Nam. Thế rồi là tăng cường thêm cái thu hút đầu tư và từ đó để chúng ta phát triển đất nước của chúng ta. Để tiếp tục thực hiện tốt các nhiệm vụ trọng tâm từ nay cho đến lúc diễn ra hội nghị.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh việc bảo đảm an toàn tuyệt đối cho các đại biểu khách mời.
Địa điểm diễn ra hoạt động ASEAN 2020 và các hoạt động bên lề là hết sức cần thiết và quan trọng.
Các thành viên trong tiểu ban cần chủ động trong các mặt công tác.
Quán triệt và thúc đẩy thực hiện nghiêm túc theo đề án kế hoạch.

Chủ động nắm tình hình để kịp thời tham mưu với Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 trong công tác tổ chức.
Đảm bảo hội nghị cấp cao ASEAN diễn ra thành công tốt đẹp.
Chiều nay, đoàn công tác Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Tiểu ban An ninh trật tự ASEAN 2020.
Làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an Quảng Nam về công tác phối hợp.
Đảm bảo an ninh trật tự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36. Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ
Thứ 36 sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 4 năm 2020.
Tại thành phố Đà Nẵng là một trong những sự kiện quan trọng nhất của năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Trong đó, tại Quảng Nam sẽ có các hoạt động như chương trình tham quan của đại biểu cấp cao ASEAN.
Và chương trình tham quan của phu nhân, phu quân tại thành phố Hội An.
Do đó đặt ra yêu cầu.
Rất cao đối với công tác đảm bảo an ninh, an toàn, nhất là phương án bảo vệ.
Bố trí lực lượng, đón, dẫn, tổ chức phân luồng, phân tuyến giao thông, an toàn môi trường, y tế, an toàn thông tin.
Tại buổi làm việc, Công an Quảng Nam đã báo cáo về kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 theo kế hoạch của Bộ Công an.
Theo đó, thời gian qua, Công an Quảng Nam đã tập trung lực lượng đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Chưa có vấn đề phức tạp tác động, ảnh hưởng đến các hoạt động chuẩn bị hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ.
Trên lĩnh vực trật tự xã hội, Công an Quảng Nam đã tổ chức thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Hiện đơn vị đã và đang chủ động các phương án, kế hoạch bảo vệ an toàn các hoạt động liên quan đến hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao công tác chuẩn bị.
Phục vụ hội nghị cấp cao ASEAN của Công an Quảng Nam đã thực hiện trong thời gian qua.
Đồng chí cũng đã chỉ đạo một số nhiệm vụ nhằm phục vụ tốt các hoạt động hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 trong thời gian tới.
Chiều nay tại Hà Nội, Cụm thi đua số 7 Bộ Công an gồm các đơn vị Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Đào tạo, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thanh tra Bộ và Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức phát động phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2020 và ký kết giao ước thi đua trong cụm.
Quán triệt thực hiện nghiêm túc phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Các đơn vị trong cụm thi đua số 7 thống nhất cao phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020 với nhiều nội dung trọng tâm cụ thể.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị về tiếp tục sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Nâng cao chất lượng hoạt động của tổ chức đảng các cấp, nâng cao vai trò lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức đảng và đảng viên.
Phát huy vai trò nêu gương của người đứng đầu, trước hết là của cấp ủy và chỉ huy đơn vị.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, điều lệnh, xây dựng nếp sống văn hóa vì nhân dân phục vụ.
Tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo, tổ chức phong trào thi đua, coi trọng phát hiện, xây dựng và nhân rộng các mô hình mới.
Cách làm hay sáng tạo, các điển hình tiên tiến, gương người tốt việc tốt, đặc biệt tập trung đổi mới.
Nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác tổ chức cán bộ, công tác đào tạo, công tác Đảng, công tác chính trị.
Công tác thanh tra, công tác kiểm tra giám sát và truyền thông phục vụ kịp thời Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo bộ.
Chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mặt công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh. Thực hiện đề.
Bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Thời gian qua, nhiều địa phương trên cả nước đã hoàn thành bố trí công an chính quy tại 100% các xã.
Đồng thời thành lập tri bộ công an xã.
Trên cơ sở nhiệm vụ chính trị của địa phương và tình hình thực tiễn công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chi bộ đã xây dựng nghị quyết, chương trình, kế hoạch để tổ chức thực hiện.
Tham mưu cho Đảng ủy xã về công tác đảm bảo an ninh trật tự, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội. Ghi nhận của phóng viên ANTV. Chi bộ Công an xã Đằng Cương, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã chính thức được.

Ngay khi được tăng cường về cơ sở, Công an xã Đằng Cương đã tham mưu cho Đảng ủy xã thực hiện ngay các giải pháp cụ thể.
Để hạn chế các điều kiện làm phát sinh tội phạm, đặc biệt là tội phạm trộm cắp.
Luôn bám sát kế hoạch chỉ đạo của Đảng, chính quyền địa phương.
Lực lượng công an xã tham mưu cho địa phương xây dựng kế hoạch tuần tra.
Chốt điểm, đặc biệt là xây dựng cái kế hoạch giữ gìn trật tự an toàn giao thông và an ninh trên địa bàn.
Duy trì tốt hiệu quả mô hình vùng hoa cây cảnh văn hóa đảm bảo an ninh trật tự.
Tháng 12 năm 2019.
Thượng úy Đinh Ngọc Ngà được điều động từ đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an huyện Nho Quan, đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã Văn Phú, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Ngay khi nhận nhiệm vụ, chính quyền địa phương cũng đã tạo mọi điều kiện bổ sung.
Bầu đồng chí Đinh Ngọc Ngà, Bí thư chi bộ Công an xã vào Ban Chấp hành Đảng bộ xã Văn Phú.
khóa hai mươi ba nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Thể hiện sự tin tưởng của chính quyền, đảng bộ xã đối với lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Củng cố hệ thống chính trị tại cơ sở.
Giao nhiệm vụ cho lực lượng công an, đặc biệt nữa là cái trách nhiệm chính của đồng chí trưởng công an xã.
Tham mưu cho Đảng ủy và Ủy ban hàng năm.
Là phải ban hành và có một cái nghị quyết chuyên đề về công tác đảm bảo an ninh trật tự, an ninh chính trị.
Và nắm bắt tốt các tình hình chính trị và tư tưởng của cán bộ và nhân dân trong xã.
Đặc biệt nữa là tình hình về đoàn kết trong nội bộ.
Chi bộ công an xã Văn Phú đã tiến hành đại hội lần thứ nhất nhiệm kỳ.
Và đã thông qua nghị quyết của đại hội.
Trong thời gian tới, với cương vị là bí thư chi bộ, tôi sẽ quán triệt đến các đồng chí đảng viên trong chi bộ.
Nghiêm túc và thực hiện một cách có hiệu quả các nội dung của nghị quyết đã đề ra.
Hiện nay, nhiều địa phương đã hoàn thành việc bố trí công an xã chính quy tại 100% các xã trên địa bàn.
Điều động ít nhất 3 đồng chí về cơ sở, thành lập các tri bộ công an xã tại địa phương.
Với những cố gắng, nỗ lực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Các đồng chí trưởng công an xã đã được giới thiệu ứng cử tham gia cấp ủy địa phương nhiệm kỳ 2020.
Đây là điều kiện thuận lợi để lực lượng công an xã chính quy phát huy vai trò nòng cốt.
Cùng chính quyền nhân dân địa phương xây dựng phát triển kinh tế xã hội.